Từng được biết đến là vương quốc hồ tiêu, vậy nhưng giờ đây vùng đất Chư Sê Chư Pưh Gia Lai lại trở nên tiêu điều.
Nhiều năm chống chọi với thiên tai, bệnh tật, hàng loạt diện tích trồng tiêu ở Gia Lai này đã bị bà con nơi đây nhổ trụ bán tháo nhằm vớt vát cũng như trả nợ ngân hàng.
Dọc tuyến đường từ các huyện Chư Sê, Chư Pưh, vương quốc của Hồ Tiêu Tây Nguyên một thời là ngổn ngang những đống trụ tiêu được thu gom chờ bán.
Từ trụ gỗ đến trụ bê tông cũng đành phải nhổ. Bởi tiêu chết xuống giá, đầu tư thua lỗ, nợ ngân hàng không thể trả được. Đời sống của các hộ trồng tiêu càng chồng chất khó khăn.
Lúc mua trụ thì 250, thế là giờ bán thì có 30-40. Thế rồi loại trụ bê tông thì mua cũng hơn trăm, giờ bán được 10.000 cũng không có người mua. Thế là giờ lại quay lại trồng cà.
Nhiều năm trước, số trụ trồng tiêu này là cả một gia sản của không ít nông dân trồng tiêu vùng Tây Nguyên.
Để có được 2.000 trụ tiêu này, gia đình ông Đỗ Văn Kèn đã đầu tư vào đây hơn 1 tỷ đồng. Sau vài năm chăm bẵm, khi cây vừa cho quả cũng là lúc hồ tiêu chết ồ ạt.
nhiều năm trước số trụ trồng tiêu này là cả một gia sản của không ít nông dân trồng tiêu sau vài năm chăm bãm khi cây vừa cho quả cũng là lúc hồ tiêu chết ồ ạt